Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, rất nhiều mô hình cho vay từ Quỹ Quốc gia về việc làm đã được thực hiện thành công tại các tỉnh thành.
Qua đó góp phần hỗ trợ tạo việc làm, tạo thu nhập và nâng cao đời sống cho người lao động và gia đình của họ, giảm tỷ lệ hộ nghèo.
Chị Lương Thị Bích Tuyền, xã An Hòa, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp là một trong số nhiều hộ dân tại đây vay vốn từ Quỹ quốc gia về việc làm.
Với chị và những người khởi nghiệp, nguồn vốn hỗ trợ này là rất cần thiết.
Làm được ít lắm, không được nhiều, tại vì vốn gia đình mình không có được nhiều á, cho nên là vay vốn thêm thì mình mở rộng được thêm. Trước thì mình làm ít thì mình thu nhập ít thôi, mình hàng mình đưa mình bán cho khách á, rất là thiếu, không có đủ cung ứng cho khách.
Rồi khi mà mình tiếp cận được nguồn vốn rồi mình mở rộng thêm thì mình làm được nhiều và mình có lợi nhuận thêm được nhiều thêm.
Trước thì mình cũng eo hẹp lắm, mình không có dám mua cái gì hết trơn, mình sợ lắm.
Rồi bây giờ thì mình có tiền rồi, đi chợ con nó thích cái gì, ừ mua, thì mình mua vậy đó.
Nói chung là mình thấy nó vui, mình cũng vui luôn.
Với quy trình.
Thủ tục cho vay qua các tổ cho vay vốn ngay tại tuyến xã phường.
Nhiều hộ vay vốn được giúp đỡ, tiếp cận nguồn vốn nhanh nhất và thuận tiện nhất.
Nó cũng không có gì phức tạp.
Tại vì cũng có cô Bảy bên hội phụ nữ á.
Là bà làm phó chủ tịch hội phụ nữ.
Rồi bà cũng nói cô Bảy.
Cô con cũng cần một nguồn vốn gì đó.
Cô có thể giới thiệu với ngân hàng.
Vậy đó cô Bảy.
Hướng dẫn cho làm thủ tục, hồ sơ vay cũng rất đơn giản.
Nhờ những nguồn vốn thực tế này.
Mà có thể những người đó sẽ phát huy được.
Và lo cho gia đình và cho phát triển cho xã hội.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Người dân tại các xã trong nhiều năm qua.
Đã tiếp cận một cách hiệu quả nguồn vốn qua các tổ chức đoàn thể.
Điều này thể hiện rõ qua tỷ lệ hộ nghèo giảm mạnh.
Số lao động được giải quyết việc làm cũng tăng nhanh.
Đồng Tháp quan tâm tới công tác làm sao tạo được việc làm.
Tạo công ăn việc làm cho lao động tại địa phương.
Và thứ hai là làm sao mà cho lao động có thu nhập.
Các doanh nghiệp mà cơ sở sản xuất kinh doanh tại Đồng Tháp thì rất là ít.
Người ta về đây đầu tư ít.
Bằng cái cách là chỉ cho vay vốn để người ta mua con giống.
Mua cây trồng, mua vật nuôi để người ta sản xuất kinh doanh.
Để mà phát triển kinh tế gia đình.
Ngân hàng Chính sách Xã hội thì các năm qua.
Mỗi năm thì chúng tôi cho vay khoảng là 3.000 lao động.
Để mà tạo việc làm cho người ta.
Không chỉ tại Đồng Tháp mà tại các địa phương khác.
Quỹ cho vay tạo việc làm cũng đã và đang phát huy hiệu quả.
Qua đó góp phần xóa đói giảm nghèo.
Theo báo cáo của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Đến nay, tổng nguồn vốn của Quỹ quốc gia về việc làm đạt gần 5 tỷ đồng.
Doanh số cho vay hàng năm từ 2.200 đến 2.500 tỷ đồng.
Hỗ trợ tạo việc làm cho khoảng 100 lao động mỗi năm.
Tỷ lệ nợ quá hạn thấp, khoảng 8% tổng dư nợ.
Tỷ lệ sử dụng vốn hàng năm đạt trên 98% tổng nguồn vốn của quỹ.
Thưa quý vị và các bạn.
Chính sách hỗ trợ tạo việc làm và Quỹ quốc gia về việc làm.
Là chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước ta.
Việc triển khai chính sách này thực sự đã đem lại hiệu quả tại nhiều vùng miền.
Tuy nhiên, một vấn đề đặt ra hiện nay đó là nguồn vốn vay còn thấp so với nhu cầu của người dân.
Với khoản đầu tư hơn 1 tỷ cho trang trại.
Thỉnh thoảng gặp phải dịch bệnh.
nên khoản tiền năm mươi triệu mà gia đình có thể tạo ra
Đình ông Nguyễn Văn Khánh, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Vay được từ Ngân hàng Chính sách Xã hội qua chương trình vay vốn tạo việc làm không đáng là bao.
Hiện nay gia đình tôi là được vay 50 triệu ngân hàng chính sách.
Thực ra đối với cái trang trại nhà tôi thì tổng diện tích hơn 10 hectare.
Ngân hàng Chính sách mà hỗ trợ cho vay mức vốn như thế.
Tôi cảm thấy là quá ít.
Thì cũng mong là ngân hàng chính sách ấy,
Cho vay nâng mức.
Vay lên.
Theo Nghị định 61 năm 2015 của Thủ tướng Chính phủ.
Về chính sách hỗ trợ tạo việc làm.
Và Quỹ quốc gia về việc làm quy định.
Mỗi cơ sở sản xuất kinh doanh được vay tối đa 1 tỷ đồng một dự án.
Đối với hộ gia đình tối đa là 50 triệu đồng một hộ.
Tuy nhiên trên thực tế, hoạt động cho vay chủ yếu trong lĩnh vực nông nghiệp.
Nhu cầu vay cao, vốn hạn chế nên số tiền vay của mỗi hộ không nhiều.
Nguồn vốn cho vay của quỹ còn hạn chế.
Chỉ đáp ứng từ 30 đến 35% nhu cầu vốn tạo việc làm.
Duy trì và mở rộng việc làm.
Có nhiều cái khó khăn.
Thế nhưng mà cái khó khăn lớn nhất là cái khó khăn về nguồn vốn.
Một trong 15 chương trình rất là quan trọng.
Thế nhưng mà dư nợ đến bây giờ thì nguồn vốn mới có khoảng 110 tỷ.
Nó chiếm chỉ khoảng cái phần rất nhỏ.
Vài phần trăm của cái tổng nguồn vốn cho vay hiện tại.
Hiện tại quy định của chính phủ thì cho vay mỗi lao động.
Thì chúng ta cho vay tối đa là 50 triệu đồng.
Trên Bộ Lao động.
Cái mức này theo cái thời giá bây giờ thì.
Nếu mà cho vay 50 triệu đồng trên một lao động thì.
Nếu mà ví dụ như nuôi bò.
Thì chỉ nuôi khoảng được hai con bò thôi.
Nếu mà chúng ta chỉ nuôi hai con bò thì tạo công ăn việc làm.
Và tạo thu nhập.
Khi mà bán hai con bò đi.
Thì cái tiền lãi từ công việc nuôi bò đó không bao nhiêu.
Thì từ xuất phát đó thì ngân hàng Chính sách Xã hội.
Cũng có đề nghị các ngành cấp trên.
Thì cũng nên làm sao chúng ta mở rộng đối tượng ra.
Và mở rộng cái số tiền cho vay lên.
Thì có thể ví dụ như một lao động có thể cho vay tới 100 triệu.
Để người ta có phát triển nhanh.
Nói chung là đầu tư mạnh và phát triển nhanh.
Để tạo việc làm và tạo thu nhập ổn định hơn.
Để chương trình trong thời gian tới đạt hiệu quả cao hơn.
Ngân hàng Chính sách Xã hội đề nghị Chính phủ.
Hàng năm tăng cấp bổ sung ngân sách nhà nước.
Bổ sung nhiều nguồn lực của xã hội trong nước và ngoài nước.
Cho Quỹ quốc gia về việc làm.
Qua đó góp phần nâng cao chất lượng vay vốn.
Tạo việc làm cho người dân trên mọi vùng miền của đất nước.